Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý 4 đối tượng chặt hạ, hủy hoại gần 2 hecta rừng để chiếm đất làm rẫy. Bốn đối tượng gồm Trần Công Bình, Trần Quang Minh, Huỳnh Ngọc Dũng và Dương Cư cùng trú tại xã Gia Lê, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk. Bước đầu cơ quan điều tra đã làm rõ trong những ngày này do sợ dịch Covid-19 lây lan nên cả 4 đối tượng không đi làm thuê.
Ở nhà. Vì vậy, trong các ngày 14, 15, 17 và 18 tháng 3, cả bốn đối tượng đã bàn bạc rủ nhau mang theo dao dựa vào tiểu khu rừng 139 ở xã Ia Lơi, huyện Ea Súp để chặt phá cây rừng, lấn chiếm đất làm rẫy.
Đây là khu vực rừng do công ty trách nhiệm hữu hạn cao su và lâm nghiệp Phước Hòa Đắk Lắk quản lý.
Khám nghiệm hiện trường, công an huyện Ea Súp xác định chỉ trong 4 ngày, các đối tượng này đã hủy hoại gần 2 hecta diện tích rừng.
Tất cả các cây rừng ở đây đều bị bốn đối tượng chặt hạ ngang thân.
Có đường kính từ 2 cho đến 5 cm.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa trong rừng tràm ở khu phố 8, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa vừa bị công an tỉnh Đồng Nai ập vào bắt quả tang 27 đối tượng.
Khoảng 17 h ngày 19 tháng 3, sau quá trình trinh sát, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Bất ngờ đột kích vào rừng tràm thuộc khu phố 8, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, bắt quả tang.
Chục đối tượng đang tham gia đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa, phát hiện lực lượng công an, các đối tượng bỏ chạy.
Lực lượng công an đã bao vây, kịp thời khống chế 27 đối tượng, trong đó có 19 nam và 8 nữ.
Tăng vật thu giữ gần 50 triệu đồng, 6 xe mô tô và 27 điện thoại di động các loại.
Các đối tượng và tăng vật ngay sau đó đã được đưa về công an phường Tân Biên để tiếp tục điều tra, phân loại để xử lý.
Đến thời điểm này, những hành động quyết liệt trong công tác phòng chống dịch COVID-19 đang được cả hệ thống chính trị của Việt Nam.
Thực hiện đồng bộ, cùng với đó là những hành động tích cực kết nối sức mạnh cộng đồng của người dân ở mọi lứa tuổi ngành nghề.
Không chỉ tạo nên một tinh thần đoàn kết, quyết tâm trong cuộc chiến với dịch bệnh mà còn để lại những ấn tượng tốt đẹp đối với bạn bè quốc tế.
Cảm ơn Việt Nam, tôi đã khỏe lại rồi.
Đó là câu nói của hai cha con bệnh nhân người Trung Quốc nhiễm COVID-19 trong ngày xuất viện, cùng bức thư cảm ơn gửi đến y bác sĩ Việt Nam.
Ông Li Jing cùng con trai Li Zichao.
Là những bệnh nhân đầu tiên phát hiện nhiễm COVID-19 tại Việt Nam và được cách ly điều trị tại Bệnh viện Chợ Rẫy từ ngày 22 tháng 1.
Sau 21 ngày điều trị tại bệnh viện, bệnh nhân Li Jing đã hoàn toàn khỏi bệnh.
Đáng nói là người này có rất nhiều bệnh nền, nhập viện trong tình trạng nặng, nhưng khi ra viện, các chỉ số đã trở về bình thường.
Trong những ngày qua, tôi đã chứng kiến sự chuyên nghiệp của nhân viên y tế của Bệnh viện Chợ Rẫy trong việc điều trị cho bản thân và cho cha của tôi.
Tôi rất cảm kích vì sự nhiệt tình và chuyên nghiệp.
Của các bạn. Medical schedule. Từ đầu tiên tôi muốn nói là cảm ơn Việt Nam, cảm ơn chính phủ Việt Nam, cảm ơn Bộ Y tế và nhân viên y tế của Bệnh viện Chợ Rẫy đã chăm sóc cho tôi những ngày qua và họ đã giúp tôi hồi sinh một lần nữa. Xin cảm ơn.
Không phải là bệnh nhân được các y bác sĩ Việt Nam chăm sóc như hai bệnh nhân người Trung Quốc, nhưng là người đang sống tại Việt Nam, Đại sứ Anh Gareth Ward rất hiểu và cảm phục Việt Nam trong nỗ lực chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Và qua một video clip nói bằng tiếng Việt.
Ông Gareth đã gửi lời cảm ơn y bác sĩ và chính phủ Việt Nam hỗ trợ công dân Anh.
Tôi mong muốn được gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả các bác sĩ và các cơ quan chính phủ Việt Nam vì đã giúp chúng tôi hỗ trợ các công dân Anh trong thời gian qua.
Rất nhiều du khách Anh đã bày tỏ lòng biết ơn đối với Việt Nam.
Tôi muốn khẳng định rằng chúng tôi sẽ tiếp tục hợp tác.
Chặt chẽ với chính phủ Việt Nam, làm tất cả những gì có thể để chống lại virus corona và hỗ trợ những người cần giúp đỡ trong thời điểm khó khăn này.
Ngày hôm qua, Bộ Ngoại giao thông báo về việc điều chỉnh các quy định nhập cảnh đối với các công dân các nước Belarus, Nga và Nhật Bản.
Nhằm tăng cường hơn nữa việc phòng chống dịch COVID-19, ngăn ngừa sự lây lan trong cộng đồng.
Chính phủ Việt Nam quyết định.
Bắt đầu từ 12 h ngày 21 tháng 3 năm 2020, tạm dừng thực hiện chính sách miễn thị thực đơn phương đối với công dân các nước Belarus, Nga và Nhật Bản.
Và tạm dừng hiệu lực giấy miễn thị thực cấp cho công dân Belarus, Nga, Nhật Bản, gốc Việt Nam và thân nhân của họ.
Công dân Belarus, Nga và Nhật Bản mang hộ chiếu phổ thông vẫn được nhập cảnh Việt Nam nếu có thị thực phù hợp.
Quyết định trên không áp dụng cho người mang hộ chiếu ngoại giao hoặc hộ chiếu công vụ được nhập cảnh Việt Nam.
Thị thực theo các hiệp định và thỏa thuận hiện có giữa chính phủ Việt Nam với chính phủ Belarus, Nga và Nhật Bản.
Công dân Belarus, Nga và Nhật Bản nhập cảnh Việt Nam cần đáp ứng các yêu cầu về y tế dự phòng của Việt Nam theo quy định hiện hành.
Việt Nam đã thông báo quyết định này tới các quốc gia trên và sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, có các điều chỉnh phù hợp với diễn biến tình hình.
Thưa quý vị, dịch COVID-19 đang có diễn biến phức tạp trên thế giới và Việt Nam không phải là ngoại lệ.
Những ngày này, toàn bộ các cơ sở giam giữ, trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng trên toàn quốc đã áp dụng đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch.
Ở mức độ cao nhất với mục tiêu không để dịch xâm nhập vào trong các cơ sở này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại trại giam Công an tỉnh Hà Nam.
Thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến rất phức tạp của dịch Covid-19 ở trong nước.
Để hạn chế tối đa các nguồn lây nhiễm từ bên ngoài vào trong trại giam.
Thì trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam đã triển khai đồng bộ các biện pháp phải nói là rất là mạnh.
Để có thể ngăn chặn dịch bệnh vào trong trại.
Và cái việc mà phải đeo khẩu trang như thế này là việc bắt buộc khi bước vào trong trại.
Đeo khẩu trang, đo thân nhiệt, rửa tay bằng dung dịch sát khuẩn.
Đây là việc làm bắt buộc đối với các can phạm nhân, cán bộ quản giáo.
Và cả những người có công việc cần ra.
Vào trại. Với số lượng can phạm nhân trên 300 đối tượng.
Nhận thức được hậu quả sẽ hết sức nặng nề nếu có trường hợp nhiễm bệnh.
Lãnh đạo trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo thực hiện các biện pháp quyết liệt phòng chống dịch ngay từ cổng trại.
Trại tạm giam là cái nơi rất đặc thù.
Rất nhiều các đối tượng rất dễ bị, nếu mà nhiễm bệnh thì cái nguy cơ rất cao sẽ tử vong.
Chúng tôi cũng đã thực hiện các biện pháp phòng bị và trang bị khẩu trang cho tất cả cán bộ chiến sĩ.
Và can phạm nhân đều được trang bị khẩu trang.
Khi mà ra làm việc với các cơ quan tố tụng, có thể khẳng định là trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam chúng tôi.
Sẽ chủ động triển khai mọi biện pháp để phòng chống dịch và không để dịch lây lan trong khu cơ sở giam giữ.
Tấm biển thông báo này được đặt ngay phía ngoài cổng trại.
Bắt đầu từ ngày 17 tháng 3 năm 2020.
Trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam tạm dừng việc thăm gặp thân nhân.
Đây là việc làm hết sức cần thiết vào thời điểm này.
Để ngăn chặn nguy.
Cơ dịch xâm nhập vào bên trong trại.
Quy định trên và các quy định về phòng chống dịch COVID-19 tại các buồng giam.
Đã được các cán bộ quản giáo thường xuyên tuyên truyền đến các can phạm nhân.
Từ ngày 17 tháng 3 thì toàn bộ của trại tạm giam thì sẽ thông báo là cho thân nhân các anh là dừng thăm gặp, gửi quà.
Để thứ nhất là chúng ta tránh cái tiếp xúc với những nguồn lây bệnh từ ngoài xã hội vào.
Thứ hai nữa thì trại cũng sẽ tạo điều kiện cho các anh trong sinh hoạt.
Về chăm sóc y tế.
Cũng như là công tác phòng ngừa dịch bệnh thì cũng đề nghị các anh.
Mỗi anh phạm nhân là phải nêu cao cái trách nhiệm phòng chống dịch cho bản thân.
Tổ phản ứng nhanh gồm 20 thành viên đã được trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam thành lập.
Tổ có nhiệm vụ xây dựng các kịch bản.
Chuẩn bị các trang thiết bị vật dụng y tế cần thiết.
Sẵn sàng ứng phó với các tình huống xảy ra.
Thì chúng tôi đã chuẩn bị hai khu để cách ly.
Đó là khu A là khu cách ly tạm giam và khu tạm giữ để khu sử dụng để cách ly tạm giữ.
Thì đối với những số buồng giam này thì chúng tôi có thể thực hiện cách ly đối với 100 phạm nhân khi mà có dịch.
Cái đấy thì chúng tôi đã chuẩn bị tốt các phương án phòng chống dịch bệnh.
Ngoài việc tuyên truyền phòng chống dịch cho các can phạm nhân.
Thời gian qua, các cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ trong trại.
Cũng đã được lãnh đạo trại quán triệt nghiêm túc về việc phòng dịch.
Không để xảy ra trường hợp cán bộ quản giáo là nguồn lây bệnh vào cho các can phạm nhân.
Chúng tôi cũng yêu cầu tất cả cán bộ chiến sĩ là phải hạn chế cái việc là tiếp xúc hoặc đi đến các vùng có dịch.
Cái thứ hai nữa là chủ động giữ bản thân, hoặc nếu có tiếp xúc với các trường hợp thì phải chủ động báo cáo với lãnh đạo đơn vị.
Để thực hiện việc cách ly ngay tại cơ quan hoặc là cho các đồng chí tạm nghỉ ở nhà để phòng chống cái dịch, không để lây nhiễm vào trong đơn vị.
Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục.
Truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Đối tượng Nguyễn Mạnh Hùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk. Và đối tượng Hồ Ngọc Cường, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, có sẹo thẳng dài 1 cm, cách 3 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải của tỉnh Bạc Liêu.
Là đối tượng Đặng Quang Bình, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Trần Đề, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng: có sẹo chấm cách 3 cm.
trên sau cánh mũi phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.